Kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh suy yếu trong hôm nay và ngày mai nên phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì trạng thái có mưa nhỏ vài nơi.
Trưa chiều trời chuyển nắng, nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Từ khoảng tối và đêm mai, một khối không khí lạnh mới sẽ tràn xuống nước ta, khiến thời tiết thay đổi mạnh.
Có mưa rông rải rác và chuyển lạnh với nhiệt độ cao nhất ngày 30 là 22 hai 25 độ.
Sau đó tiếp tục giảm mạnh trong ngày đầu tháng 12, cao nhất chỉ là 15 đến 18 độ, trời rét.
Thời tiết tại Tây Bắc Bộ trong ngày mai sẽ ít biến động, phổ biến có mưa vài nơi.
Với nhiệt độ trưa chiều là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày 30 trời chuyển lạnh và có mưa rông với nhiệt độ giảm mạnh, cao nhất là 23 hai mươi sáu độ.
Sau đó sẽ chuyển rét trong ngày mùng 1 tháng 12 với nhiệt độ cao nhất chỉ là 16 đến 19 độ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai phổ biến ít mưa, ngày trời nắng nên nhiệt độ trong ngày tăng cao.
Phổ biến từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ khoảng trưa và chiều ngày 30 trở đi, khu vực sẽ có mưa lớn diện rộng.
Tập trung ở phần phía Nam với nhiệt độ không có nhiều biến động.
Sang ngày 1 tháng 12, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trời chuyển rét.
Với nhiệt độ cao nhất là 16 đến 19 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới chưa chịu tác động của không khí lạnh.
Nên thời tiết vẫn ổn định.
Biến có mưa vài nơi với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó trời chuyển mưa rông và mức nhiệt sẽ giảm khoảng 2 độ trong ngày 1 tháng 12.
Đến với khu vực vùng cao Tây Nguyên, dự báo trong ngày mai thời tiết chủ yếu tại đây là ít mưa.
Sau đó mưa có xu hướng gia tăng hơn từ ngày 30 tháng 11.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng 27 ba mươi độ.
Nam Bộ trong ngày mai chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Do đó chỉ có mưa rào nhẹ giải rác vào thời điểm chiều tối.
Ngày trời nắng.
Từ ngày 30, mưa sẽ gia tăng hơn trên khu vực này.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.